Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam xác nhận có thêm một nạn nhân trong vụ tai nạn giữa ô tô khách và xe đầu kéo đã tử vong.
Như vậy đến nay, vụ tai nạn làm 9 người tử vong và 12 người khác bị thương đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Hiện 12 người còn lại trong vụ tai nạn đang được các y bác sĩ tiếp tục theo dõi và điều trị tích cực, trong đó có hai nạn nhân vẫn trong tình trạng nặng.
Theo thông tin từ Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi, xe khách trong vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng tại tỉnh Quảng Nam được cấp phù hiệu hợp đồng nhưng gom khách lẻ, chở quá tải.